Tối ngày 12 tháng 11 tại Hà Nội, Ủy ban dân tộc đã tổ chức lễ tuyên dương học sinh, sinh viên, thanh niên dân tộc thiểu số xuất sắc, tiêu biểu năm 2000.
Đến dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Với chủ đề Đường đến ước mơ, 120 học sinh, sinh viên, thanh niên xuất sắc tiêu biểu của 28 thành phần dân tộc như Lô Lô, Chứt, Ơ Đu, Tày, Nùng đến từ 33 tỉnh thành trong cả nước được tuyên dương tại buổi lễ.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ tuyên dương, đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ sự vui mừng về thành tích của các em đã đạt được và được vinh danh hôm nay.
Nhấn mạnh đây là chương trình rất ý nghĩa, biểu dương khích lệ tinh thần nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn, thách thức để đạt được những thành tích xuất sắc của học sinh, sinh viên, thanh niên dân.
Đảng và Nhà nước luôn coi trọng giáo dục đào tạo, đặc biệt ưu tiên cho vùng đồng bào dân tộc, miền núi còn nhiều khó khăn.
Đề nghị các bộ ban ngành trung ương và chính quyền các địa phương tiếp tục quan tâm đến chính sách giáo dục đào tạo, tập trung nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo vùng đồng bào dân tộc thiểu số, hoàn thiện thể chế chính sách, có chính sách tạo công ăn việc làm cho đồng bào dân tộc thiểu số vùng núi.